Bị hại là anh Danh Sen, sinh năm 1999, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Cả hai đều là ngư phủ và cùng làm việc trên một chiếc tàu đánh cá.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng giờ ngày 21 tháng 5, trong lúc nhậu trên tàu.
Giữa Nhân và Sen có xảy ra cự cãi và đánh nhau gây thương tích nhẹ nhưng được các ngư phủ khác can ngăn.
Sau đó Nhân tiếp tục dùng dao đi đến nơi Sen đang ngủ đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong rồi ném dao xuống biển.
Chống người thi hành công vụ.
Võ Văn Hùng, 61 tuổi, trú tại phường Sơn Giang, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị công an thị xã Phước Long tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 18 tháng 5, tổ công tác cảnh sát giao thông thị xã Phước Long phát hiện Võ Văn Hùng.
Điều khiển xe máy có biểu hiện say xỉn, không kiểm soát được hành vi nên ra tín hiệu dừng xe.
Qua kiểm tra phát hiện nồng độ cồn trong khí thở của Hùng vượt quá mức quy định.
Tuy nhiên khi bị lập biên bản xử lý, Hùng không hợp tác và còn đấm vào mặt hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Văn Đấu trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an huyện An Minh tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Đấu từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian chấp hành án tại trại giam kênh 7 Bộ Công an, Đấu ở chung buồng giam với một phạm nhân nên biết số điện thoại của gia đình người này.
Sau khi mãn hạn tù vào tháng 3 năm 2023, Đấu gọi điện thoại cho anh Lê Hoàng Nhân là người nhà của phạm nhân, tự xưng là cán bộ quản giáo của trại giam kênh 7, yêu cầu anh Nhân chuyển 2 triệu đồng để cho phạm nhân nhập viện.
Ngày 16 tháng 4 năm 2023, khi Đấu đang nhận tiền của anh Nhân thì bị bắt giữ.
Bất ngờ đột kích vào một nhà nghỉ ở xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện một nhóm người đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 5 người đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ ma túy tổng hợp cùng các vật dụng để sử dụng ma túy.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệu tập thêm hai người có liên quan.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Mạnh Cường, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép phải. Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cũng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy.
Báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.